Thực hiện chương trình tiếp xúc cử tri sau kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Chiều nay, đồng chí Trần Quốc Vượng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Bí thư Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Yên Bái đã tiếp xúc cử tri tại huyện Lục Yên.
Tại buổi tiếp xúc, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Yên Bái đã thông báo với cử tri.
Về kết quả kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14.
Sau một tháng làm việc, từ 23 tháng 10 đến 24 tháng 11, với tinh thần nghiêm túc và trách nhiệm.
Kỳ họp đã hoàn thành chương trình đề ra với nhiều nội dung quan trọng về công tác lập pháp.
Quyết định các vấn đề quan trọng của đất nước và giám sát tối cao.
Cử tri huyện Lục Yên kiến nghị với đoàn đại biểu Quốc hội khóa 14 tỉnh Yên Bái.
Những vấn đề về đầu tư xây dựng cơ sở hạ tầng như các tuyến đường kết nối với tỉnh Hà Giang.
Để tạo nên kết nối vùng, thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, đầu tư xây dựng cầu Tô Mậu.
Trụ sở Ủy ban nhân dân xã xuống cấp, trường mầm non, trạm y tế.
Tiếp thu và trả lời những ý kiến kiến nghị của cử tri, đồng chí Trần Quốc Vượng.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương khẳng định.
Những ý kiến kiến nghị của cử tri, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh tiếp thu.
Và đề nghị các cơ quan chức năng xem xét giải quyết kịp thời.
Trước đó, đồng chí Trần Quốc Vượng đã đến thăm nhà máy sản xuất chế biến đá trắng.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn đá cẩm thạch RK Việt Nam.